Thừa Thiên Huế 95 người, Quảng Bình 9 người, Quảng Trị 7 người và Đà Nẵng 1 người.
Về tài sản, có 10 nhà bị sập đổ hoàn toàn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, 22.566 nhà bị tốc mái hư hỏng.
Trong đó chủ yếu là tại tỉnh Thừa Thiên Huế với 21.283 nhà, trong đó 14.380 nhà hư hại nhẹ, đã khắc phục xong 6.903.
Nhà đang khắc phục, Quảng Trị 893 nhà, Hà Tĩnh 334 nhà, Nghệ An 9 nhà, Quảng Bình 47 nhà, 25 điểm trường bị ảnh hưởng.
20, Quảng Trị 3, Hà Tĩnh 1, Đà Nẵng 1. Mưa lũ cũng đã khiến 1.715 hecta lúa, 1.561 hecta hoa màu,
149 hectare cây lâm nghiệp, 309 hectare cây ăn quả bị thiệt hại, 147 hectare nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng thiệt hại.
Về điện lực và viễn thông, 217 cột điện bị gãy đổ, 3 trạm biến áp bị hư hỏng, 3 trụ thông tin bị gãy, 43 tuyến cáp quang bị đứt do cây gãy đổ tại Thừa Thiên Huế.
Hiện lực lượng chức năng các địa phương bị ảnh hưởng đang tích cực triển khai lực lượng phương tiện hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả sau bão.
Bão số 5 chủ yếu gây thiệt hại về.
Cây cối, hệ thống điện ở tỉnh Thừa Thiên Huế. Bão đi qua các tỉnh Bắc Trung Bộ, hiện các địa phương tập trung dọn dẹp cây xanh, lập lại mái nhà, khôi phục lưới điện và chủ động triển khai các phương án đối phó với mưa lớn sau bão.
Trong những ngày này, lực lượng công an các đơn vị địa phương tiếp tục cùng với người dân khắc phục những thiệt hại do bão gây ra.
Các địa phương miền núi là khu vực bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi cơn bão số 5 ở Quảng Bình.
Nhiều sông suối, mực nước dâng lên rất nhanh. 15 bản bị chia cắt, nhiều khu vực không thể di chuyển.
Các nơi này đã được lực lượng chức năng canh gác, đặt biển cảnh báo người dân.
Ba ngôi nhà bị tốc mái, hàng chục ngôi nhà bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 5 đã được khắc phục sửa chữa ngay sau khi bão tan.
Chưa có thiệt hại nào về người tính đến thời điểm này trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình cũng đã triển khai nhiều tổ công tác đến các địa bàn trọng yếu về giao thông như cửa biển.
Kiểm tra an toàn đường sắt các điểm có nguy cơ sạt lở và sạt lở sau bão nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Đồng thời tại 8 huyện thành phố đã lập các tổ công tác cùng phối hợp với các đơn vị chức năng hỗ trợ người dân sau bão.
Chúng tôi đã xây dựng phương án và triển khai nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong mưa bão trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong đó tập trung là các nơi tàu thuyền trú ẩn, nơi tập trung bà con phải di dời tránh bão.
Tránh việc mất cắp tài sản và lợi dụng thiên tai để trộm cắp tài sản.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình.
Tại các bản còn bị chia cắt, các đoàn công tác đã tiếp cận hỗ trợ lương thực, thuốc men.
Và khẩn trương triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả sau cơn bão.
Và có phương án ổn định đời sống nhân dân sau khi bão đi qua.
Đến thời điểm hiện tại, về cơ bản đã hoàn thành nhiệm vụ khắc phục hậu quả do cơn bão số 5 gây ra.
Thưa quý vị, vào tối ngày 4 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố, bắt giam đối với Phạm Thanh.
53 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, Phạm Thanh đã tổ chức cho vay lãi nặng.
Thậm chí còn sử dụng xã hội đen để thực hiện việc đòi nợ nếu con nợ không trả lãi đúng hạn.
Một trong những nạn nhân vay nặng lãi của chủ doanh nghiệp này là bà Đào Thị Mỹ Lệ.
Tháng 8 khi quá hẹn nhưng không trả tiền, ông Thanh buộc bà Lệ đến nhà riêng gọi xã hội đen đánh đập.
Buộc viết giấy nợ với số tiền cả gốc lẫn lãi là 122 tỷ đồng.
Thậm chí ép người này viết giấy bán khu biệt thự và ba lô đất lớn để trừ nợ.
Qua thăm khám tại bệnh viện, bà Lệ bị chấn thương, bị chấn động não và một số thương tích khác.
Cơ quan công an đã triệu tập Phạm Thanh làm việc và thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Được biết, chủ doanh nghiệp này đã lợi dụng hoạt động kinh doanh để làm bình phong.
Cho hoạt động cho vay lãi nặng trong thời gian dài.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt các tụ điểm đánh bạc tại Sóc Trăng và Quảng Bình.
Bảy đối tượng đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại ấp An Phú, xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị các chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Vào chiều ngày ba tháng 9.
Tại hiện trường.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ 11 bộ bài.
Xe mô tô, 13 điện thoại di động, số tiền trên 70 triệu đồng.
Cùng với một số tăng vật có liên quan.
Được biết tụ điểm này do Nguyễn Ngọc Anh tổ chức khoảng 2 tháng nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa có quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can và lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với ba đối tượng liên quan về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức số lô số đề qua ứng dụng Zalo.
Hoạt động trên địa bàn huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Các đối tượng gồm Hoàng Văn Bảo, Lê Thanh Phương và Nguyễn Văn Lý.
Đều trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Hàng ngày, dựa vào kết quả xổ số miền Trung và miền Bắc.
Các thư ký đề, chụp ảnh bảng đề và gửi vào tin nhắn Zalo.
Cho các cái đề với số tiền giao dịch khoảng từ 20 đến 30 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng cái đề.
Triệu tập 22 đối tượng liên quan, tạm giữ 150 triệu đồng.
Cùng hàng chục tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.
Với hành vi cướp tài sản, Nguyễn Thành Sang, 31 tuổi.
Trú tại phường 3 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an tp Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào dạng sáng ngày 16 tháng 8.
Anh Lưu Hồng Nhuận, 45 tuổi, trú tại phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long.
Điều khiển xe mô tô chở.
Một người bạn đi từ nhà đến cầu Cái Đôi, thành phố Vĩnh Long.
Để đón xe khách đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đây, anh Nhuận vừa dựng xe thì bất ngờ bị một đối tượng lạ mặt.
Từ trong bụi rậm bước ra, trên tay cầm hung khí dọa khi đang bị ngáo đá.
Hoảng sợ, anh Nhuận và người bạn lùi ra xa thì đối tượng liền cướp xe tẩu thoát.
Sau đó anh Nhuận đã đến công an trình báo vụ việc.
Tại cơ quan công an, Sang đã khai nhận sau khi cướp được xe máy.
Sang điều khiển đến nhà người quen ở tỉnh Đồng Tháp để cất giấu.
Sang là đối tượng nghiện ma túy, có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn cới đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba đối tượng Nguyễn Hải Nam 31 tuổi, Lê Trọng Vũ 19 tuổi, Đoàn Mạnh Trọng 36 tuổi.
Đều trú tại phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó ngày 2 tháng 8, các trinh sát đội cảnh sát kinh tế môi trường công an tp Biên Hòa.
Bắt quả tăng Nam đang thu tiền lãi của một người phụ nữ 37 tuổi trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ngay lập tức Nam được đưa về trụ sở để đấu tranh.
Từ lời khai của Nam, cơ quan công an đã phát hiện thêm Vũ và Trọng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu nhiều tài liệu giấy tờ.
Liên quan đến hoạt động cho vay tiền.
Các đối tượng khai nhận Nam và Trọng mỗi người góp 100 triệu đồng cho vay lãi nặng.
Bắt đầu từ tháng 3 năm 2019, Vũ có nhiệm vụ giúp Nam và Trọng hàng ngày đi thu tiền lãi của khách vay.
Liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19, thưa quý vị, từ ngày 3 tháng 9.
Thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm diện rộng theo hộ gia đình.
Và đến ngày hôm nay, ngày 5 tháng 9, đã có 20.010 mẫu cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đà Nẵng, tất cả các mẫu xét nghiệm của đại diện.
Các hộ gia đình được lấy mẫu trong 2 ngày, ngày 3 và ngày 4 tháng 9 đều đã cho kết quả âm tính.
Với virus sars cov hai, trong đó riêng địa bàn quận Sơn Trà cho kết quả 100% âm tính với 11.063 mẫu.
Các địa phương khác đang nhanh chóng lấy mẫu xét nghiệm.
Cho hơn 51 hộ gia đình trên địa bàn thành phố.
Dựa trên kết quả này sẽ đề xuất lấy mẫu xét nghiệm cho giai đoạn 2.
Công dân được tỉnh Quảng Ngãi đưa về từ tâm dịch Đà Nẵng vào ngày 22 tháng 8.
Đã có kết quả xét nghiệm lần hai âm tính với sars cov hai và hoàn thành thời gian cách ly tập trung.
Sáng nay ngày 5 tháng 9, tại hai điểm cách ly tập trung thuộc ký túc xá trường Đại học Phạm Văn Đồng.
Trung tâm Bồi dưỡng Huấn luyện Giáo dục Quốc phòng tỉnh đã tổ chức cấp chứng nhận.
Hoàn thành cách ly tập trung cho 341 trường hợp này.
Các công dân rất vui mừng và cảm ơn trong lúc khó khăn của dịch bệnh.
Tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời hỗ trợ đưa đón về quê hương an toàn.
Và được bố trí nơi ăn ở rất chú đáo trong suốt thời gian 14 ngày cách ly.
Bốn ngày cách ly, các công dân được kiểm tra sức khỏe định kỳ hai lần một ngày.
Và lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai thời điểm mới vào.
Và khi đã hoàn thành đủ 14 ngày cách ly tập trung.
Và đủ hai lần xét nghiệm đều âm tính với sars cov hai.
Tuy nhiên, sau khi trở về nhà, các trường hợp này vẫn phải tuân thủ cách ly.
Tại nhà thêm 14 ngày theo quy định để bảo đảm an toàn trong kiểm soát dịch bệnh.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Châu Chanh Rách sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại tổ 16, khóm 3.
Thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đối tượng Châu Miêng sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Bình.
Xã Ô Lâm, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Châu Thon sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ.
5, ấp Rò Leng, xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.